Nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu điều trị, mới đây Bộ Y tế đã có dự thảo luật về máu và tế bào gốc trình Thủ tướng, gửi Bộ Tư pháp thẩm định.
Bộ Y tế đã đưa ra hai giải pháp vận động hiến máu, bắt buộc và tự nguyện để tham khảo.
Bộ Y tế đã chủ động lựa chọn ra phương án thứ hai, tức là phương án tự nguyện, để đưa vào dự thảo luật về máu và tế bào gốc.
Tuy nhiên, đã xuất hiện một số trích dẫn chưa chính xác về dự thảo luật này, dẫn đến hoang mang trong dư luận.
Trong dự thảo tờ trình, Bộ Y tế nêu rõ bối cảnh xây dựng luật, tình trạng khan hiếm máu phục vụ điều trị bệnh nhân hiện nay.
Đồng thời đưa ra hai giải pháp để tham khảo.
Thứ nhất là bắt buộc công dân hiến máu mỗi năm một lần, trừ một số trường hợp đặc biệt.
Giải pháp thứ hai, quy định hiến máu là hoạt động tự nguyện.
Cũng trong tờ trình, Bộ nêu quan điểm ủng hộ hiến máu tự nguyện và khẳng định đưa phương án này vào dự luật. Thực tiễn hiện nay.
Thì qua cái phong trào mà hiến máu nhân đạo, qua cái phong trào về cái lễ hội Xuân Hồng, về cái hành trình đỏ, về cái ngày chủ nhật đỏ, thế và một cái giọt máu nghĩa tình vì đồng đội.
Đấy là các cái phong trào, rồi là các cái chương trình, các cái ngày hội hiến máu.
Chúng ta đã huy động sôi nổi rất nhiều các cái tầng lớp nhân dân tham gia vào hiến máu.
Và cái việc mà hiến máu của các cái đối tượng này thì nó đã là một cái hành động có thể nói là rất nhân văn, nhân đạo.
Cũng theo đại diện Bộ Y tế, trong dự thảo, Bộ chưa đề cập gì đến đề xuất công dân bắt buộc hiến máu một năm một lần, mà vẫn dựa trên cơ sở hiến máu tình nguyện.
Bên cạnh đó, quan điểm xây dựng luật hiện nay là phải dựa trên bằng chứng về mặt khoa học để chứng minh hiến máu tự nguyện là tối ưu thì phải đưa ra giả định.
Bộ Y tế là bảo vệ cái phương án hiến máu tình nguyện thì nó phải có một cái giả định là bắt buộc thì như thế nào.
Thế sau đấy thì chúng tôi có phân tích là.
Hiến máu bắt buộc là nó không thích ứng với lại cái điều kiện kinh tế xã hội cũng như là cái hệ thống pháp luật của Việt Nam.
Máu là cái quyền nhân thân của con người thì chúng ta không thể tiếp cận dưới góc độ bắt buộc được.
Dự kiến Quốc hội cho ý kiến đối với dự án luật này vào kỳ họp thứ 7 năm 2018 và thông qua vào kỳ họp thứ 8 năm 2019.